Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và ra lệnh bắt bị can để tạm giam thời hạn 4 tháng.
Đối với Phạm Thị Oanh, sinh năm 1980, trú tại tỉnh Hà Tĩnh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đó, năm 2021, Phạm Thị Oanh đã vay tiền của một số cá nhân với lãi suất cao để đầu tư mua bán đất.
Nhưng sau đó giá đất giảm nên bán lỗ phải kéo dài thời gian bán đất dẫn đến mất khả năng thanh toán.
Do các khoản nợ quá hạn, bị chủ nợ liên tục đòi tiền, Oanh đã lợi dụng lòng tin của nhiều người, lừa đảo chiếm đoạt tài sản nhằm trả nợ.
Tổng số tiền chiếm đoạt lên đến trên 2,6 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh thông báo những ai là bị hại liên quan đến vụ án nêu trên.
Thì liên hệ văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh, địa chỉ số 268 đường Nguyễn Huy Tự.
phường nguyễn du thành phố hà tĩnh tỉnh hà tĩnh điều tra viên nguyễn văn nam theo số điện thoại chín trăm bốn mươi hai tám trăm linh một năm trăm năm mươi năm
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Thái Nguyên và Công an thành phố Thái Nguyên vừa phối hợp điều tra làm rõ.
Một nhóm đối tượng có hành vi làm giả giấy tờ của cơ quan tổ chức và tàng trữ trái phép chất ma túy.
cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh hà tĩnh địa chỉ số hai trăm sáu mươi tám đường nguyễn huy tử địa chỉ số hai trăm sáu mươi tám đường nguyễn huy tử
Bị phát hiện đang bán 11 tờ giấy khám sức khỏe giả của Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Vân, lực lượng chức năng phát hiện thu giữ 49 phôi giấy.
Vân khai nhận đó là các giấy khám sức khỏe giả mua về bán để hưởng tranh lệch.
Mở rộng điều tra, tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Trung, người bán giấy tờ giả cho Vân.
Lực lượng chức năng phát hiện thu giữ 7 con dấu các loại, 4 lọ mực dấu, 254 tờ giấy A4 có tiêu đề.
Giấy khám sức khỏe, giấy nghỉ ốm, giấy ra viện.
Số tiền 1,7 triệu đồng, một túi ni lông bên trong có các hạt tinh thể màu trắng có khối lượng hơn 3,8 gram.
Trung khai là ma túy tổng hợp dạng ke mua về để sử dụng.
Đối tượng Giàng A Vàng sinh năm 1985, trú tại huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Đang trong quá trình mang ma túy đi tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Theo đó, vào hồi 0 giờ 30 phút.
Ngày hôm nay 6 tháng 10, lực lượng chức năng bắt giữ thành công đối tượng Giàng A Vàng.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Tang vật thu giữ khoảng 18 viên ma túy tổng hợp.
Và hai điện thoại di động.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận mua số ma túy trên của một người không rõ tên tuổi.
Đang trong quá trình mang đi tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Cho vay nhưng không gặp được để đòi.
Một nam thanh niên đã đến tận nhà con nợ lấy tài sản.
Nhằm ép buộc phải trả tiền.
Liên quan đến vụ việc này, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê.
Thành phố Đà Nẵng vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối với Lê Đình Minh, 24 tuổi, chú tỉnh Thanh Hóa.
Để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Theo điều tra từ tháng 5 năm 2022.
Một phụ nữ chú quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng có vay của Minh 10 triệu đồng.
Tuy nhiên đến kỳ hoàn trả số tiền thì chị này lại mất liên lạc.
Nên chiều ngày 4 tháng 9, Minh tìm đến tận nhà của chị này để đòi nợ.
Do thương lượng bất thành, Minh đã hành hung và dùng dao đe dọa.
Yêu cầu chị này đưa chiếc điện thoại iPhone.
Tại cơ quan công an, Minh thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Hôm nay ngày 6 tháng 10, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang xét xử sơ thẩm.
Tuyên phạt Nguyễn Văn Nghĩa, 47 tuổi, trú tại quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Tạm trú tại phường An Thới, thành phố Phú Quốc, Kiên Giang, 7 năm tù.
Và Dương Thị Bé, 40 tuổi, trú tại phường An Thới, thành phố Phú Quốc, 5 năm tù.
Về tội danh hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Từ năm 2014 đến năm 2021, vì mục đích muốn lật đổ nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Nên Nguyễn Văn Nghĩa và Dương Thị Bé bắt đầu sử dụng điện thoại di động, máy vi tính.
Lên mạng xã hội tìm hiểu về tổ chức phản động Chính phủ Quốc gia Việt Nam.
Lâm thời ở nước ngoài do Đào Minh Quân đứng đầu tổ chức.
Sau đó các đối tượng cùng nhau tham gia với tổ chức phản động này để tuyên truyền.
Vận động lôi kéo những người thân của mình cùng tham gia nhằm xúc phạm danh dự nhân phẩm.
Đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lực lượng vũ trang Việt Nam.
Xuyên tạc, phỉ báng chính quyền nhân dân, bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân.
Đồng thời tuyên truyền những luận điệu chiến tranh tâm lý, chia rẽ, phá hoại chính sách đại đoàn kết dân tộc.
Hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Ngày 5 tháng 11 năm 2021, cả hai đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Kiên Giang bắt giữ và tạm giam.
Tại phiên tòa, cả hai đều thừa nhận hành vi phạm tội.
Chỉ vì món nợ hơn 2 triệu đồng, Lê Thành Thương đã dùng súng gây thương tích cho nạn nhân.
Công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh cho biết đang tạm giữ hình sự đối tượng Lê Thành Thương.
Sinh năm 1988, trú tại xã Lộc Ninh, huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh.
Để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
chỉ vì món nợ hơn hai triệu đồng lê thành thương đã dùng súng gây thương tích cho nạn nhân

Là tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản, rửa tiền, đánh bạc, tổ chức đánh bạc và điều đó ảnh hưởng trực tiếp đến tình hình an ninh trật tự tại các địa phương. Vừa qua, tại địa bàn thành phố Hải Phòng xuất hiện một đối tượng sử dụng căn cước công dân giả để mở tài khoản ngân hàng.
Qua quá trình xác minh làm rõ, đã phát hiện đối tượng thực hiện hành vi phạm tội này là Vũ Văn Thành, hộ khẩu thường trú tại Hà Nội.
Đến một số hàng cầm đồ ở phố Trương Nguyên Hãn để mua, hỏi mua và một số giấy tờ tùy thân của các khách hàng để lại không sử dụng nữa.
Sau khi mua về thì tôi bắt đầu tẩy, dùng dao cạo giấy để xóa đi một số thông tin cần thiết.
Xong rồi tôi dùng phần mềm Photoshop online để tôi in một số thông tin cần thiết là gồm số chứng minh thư, tên, ảnh của tôi.
Tôi dùng phần mềm cắt ghép để cho dán vào căn cước công dân đã được tẩy xóa một cách đúng với kích cỡ.
Kích cỡ. Sau khi hoàn thành việc này thì tôi mang xuống Hải Phòng để thực hiện việc mở tài khoản ngân hàng.
Tại nhiều địa bàn, lực lượng công an cũng phát hiện tình trạng một số đối tượng lợi dụng sự thiếu hiểu biết của người dân.
Đã đưa ra nhiều lý do xin chụp ảnh chân dung, chụp ảnh căn cước công dân, chứng minh nhân dân.
Chúng trả cho người dân từ 100.000 đến 300.000 đồng trên mỗi căn cước công dân, chứng minh nhân dân được chụp.
Từ cái thông tin mã QR code trên chứng minh nhân dân và từ thông tin về thẻ chip.
Thì người ta có thể lấy được cái thông tin của người dùng ở trong cái chứng minh nhân dân đó.
Từ những cái thông tin đó mà các đối tượng có thể lợi dụng cái thông tin đó để đi làm những cái việc vi phạm pháp luật.
Tất cả những cái việc công bố đấy thì hoàn toàn có thể bị kẻ xấu trục lợi và có thể làm ảnh hưởng đến cái uy tín hoặc là tài sản của mình.
Chẳng hạn như là có thể dùng những cái thông tin đó để đăng ký các cái tài khoản của ngân hàng.
Và sau đó thì sử dụng những tài khoản mang tên của chúng ta để thực hiện những hành động phi pháp.
Và cuối cùng thì khi trách nhiệm truy ra thì là do chính chúng ta.
Đấy là một trong những cái ví dụ mà có thể dẫn đến là những thông tin cá nhân mà chúng ta không quản lý tốt thì có thể bị kẻ xấu lợi dụng. Hiện nay.
Theo quy định pháp luật Việt Nam, việc mua bán dữ liệu chứa ảnh chụp chứng minh nhân dân hoặc căn cước công dân là hành vi vi phạm pháp luật.
Tùy theo tính chất mức độ mà có thể bị xử phạt hành chính đến truy cứu trách nhiệm hình sự.
Xử phạt tiền từ 50 đến 70 triệu đồng đối với một trong các hành vi như mua bán hoặc trao đổi trái phép thông tin riêng của người sử dụng dịch vụ viễn thông.
Và các mức phạt này áp dụng đối với các tổ chức trong trường hợp cá nhân có hành vi vi phạm như của tổ chức thì mức phạt tiền từ.
Bằng 1/2 mức phạt tiền đối với tổ chức.
Thế ngoài ra, chế tài nặng hơn nếu trong trường hợp anh có dấu hiệu hình sự đối với cá nhân vi phạm thì bản thân Bộ luật Hình sự cũng đã quy định.
Tại điều 288 Bộ luật Hình sự.
Để tránh những trường hợp rắc rối không đáng có, lực lượng công an khuyến cáo người dân không nên tự ý chia sẻ hình ảnh căn cước công dân, chứng minh thư.
Trong trường hợp phát hiện đối tượng mượn, chụp thuê căn cước công dân hay chứng minh nhân dân, mời chào cho thuê, mượn, mua bán tài khoản ngân hàng.
Đề nghị người dân tố giác và cung cấp ngay tài liệu chứng cứ đến cơ quan công an nơi gần nhất để xử lý theo quy định của pháp luật.
Lò hút bụi của một công ty chuyên sản xuất đồ dùng bằng gỗ nằm trên đường số 26, khu công nghiệp Sóng Thần 2, phường Tân Đông Hiệp, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Bất ngờ phát nổ khiến cho bốn người bị bỏng.
Theo thông tin ban đầu, gần 13 giờ chiều cùng ngày, lò hút bụi của một công ty chuyên sản xuất đồ dùng bằng gỗ nằm trên đường số 26, khu công nghiệp Sóng Thần 2.
Phường Tân Đông Hiệp, thành phố Dĩ An bất ngờ phát nổ. Khói bốc lên nghi ngút bao trùm cả khu vực nên các công nhân phải tháo chạy ra ngoài.
Các công ty kế bên cũng huy động lực lượng phun nước để phòng cháy lan.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Dĩ An đã điều xe và lực lượng tới hiện trường.
Nhanh chóng khống chế ngọn lửa. Vụ nổ khiến 4 người bị bỏng được đưa vào bệnh viện cấp cứu, trong đó có một người bị bỏng rất nặng.
Nguyên nhân vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Còn tại thành phố Đà Nẵng, liên quan đến vụ học sinh lớp 1 bị đánh bầm tím chân tay gây xôn xao dư luận.
Trong chiều ngày hôm nay 6 tháng 10, lực lượng chức năng và chính quyền địa phương đã tiến hành xác minh.
Và theo kết quả điều tra, đây là vụ việc xảy ra giữa hai em học sinh trong lớp.
Sự việc xảy ra tại một trường tiểu học trên phường Thọ Quang, quận Sơn Trà.
Theo đó, tối ngày 5 tháng 10, khi đón con từ trường về, phụ huynh của em Hát phát hiện con bầm tím hai chân và tay.
Vụ việc sau đó được đăng tải lên mạng xã hội, gây ra nhiều ý kiến trái chiều.
Ngay trong ngày 6 tháng 10, lực lượng chức năng và chính quyền địa phương đã mời nhà trường, những phụ huynh và học sinh liên quan lên làm việc.
Theo đó, lãnh đạo phường Thọ Quang cho biết, học sinh bị bạn cùng lớp đánh trong quá.
Trình được bạn kèm học.
Gia đình học sinh bị đánh cũng đã hiểu rõ nguyên nhân xảy ra vụ việc.
Sau cái sự việc này xảy ra thì khi mà có thông tin chính thức từ phường thì nhà trường sẽ tiến hành rà soát họp và tiến hành để rút kinh nghiệm.
Cũng như là điều tra xem là trách nhiệm, nói chung trách nhiệm đến đâu thì người đó chịu trách nhiệm về phía nhà trường.
Và nhà trường sẽ có cái biện pháp khắc phục để cái tình trạng này không xảy ra trong thời gian đến.
Tại cuộc họp, giáo viên chủ nhiệm lớp cũng như phía lãnh đạo nhà trường đã thừa nhận sai sót và nhận lỗi.
Sẽ quan tâm học sinh hơn để không xảy ra những sự việc tương tự.